Sáng nay 25 tháng 11, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức hội thảo lấy ý kiến doanh nghiệp về một số dự thảo nghị định.
Những dự thảo này sửa đổi bổ sung nhiều quy định về điều kiện, thủ tục hành chính của các hoạt động đầu tư có liên quan đến đất đai, dự báo sẽ tác động lớn cộng đồng doanh nghiệp vào môi trường đầu tư kinh doanh.
Tại hội thảo, các nội dung trong dự thảo nghị định về tập trung, tích tụ đất đai cho sản xuất nông nghiệp, các nghị định quy định chi tiết luật đất đai như cơ chế chính sách khuyến khích tập trung tích tụ đất nông nghiệp, vấn đề khôi phục lại đất nông nghiệp để hoàn trả lại mặt bằng cho người sử dụng đất khi kết thúc dự án, bảo vệ quyền lợi của dân khi doanh nghiệp nhận góp vốn bằng đất đã được đưa ra thảo luận.